Trong hai ngày 26 và 27 tháng 1 tại cánh đồng bản Siềng, xã Môn Sơn, huyện Con Cuông, tỉnh Nghệ An đã diễn ra hội thi cấy vụ xuân năm 2018.
Tham gia hội thi có 5 đội, yêu cầu đặt ra cho các đội thi là phải thực hiện cấy nhanh, cấy thẳng, đúng kỹ thuật.
Bảo đảm mật độ 40 đến 45 khóm trên 1 mét vuông, từ 1 đến 2 rảnh trên một khóm.
Hội thi cấy lúa là nét văn hóa truyền thống của đồng bào dân tộc thiểu số huyện Con Cuông.
Nhằm tạo không khí hăng hái thi đua lao động sản xuất ngay từ đầu năm cho nông dân.
Thông qua hội thi nhằm động viên hộ nông dân mạnh dạn chuyển đổi từ hình thức gieo xạ sang hình thức cấy.
Để thâm canh, tăng năng suất lúa, giảm thiểu việc sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật.
Đồng thời tuyên truyền vận động bà con áp dụng các tiến bộ khoa học kỹ thuật.
Đưa các giống lúa ngắn ngày có năng suất và chất lượng cao vào sản xuất thay thế cho các giống lúa dài ngày.